Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu là các doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam tiêu biểu sẽ tham dự hội nghị kết nối cộng đồng doanh nghiệp ASEAN 2017 từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 10 năm 2017 tại Singapore, Indonesia và Malaysia.
Tại buổi gặp, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đánh giá cao các hoạt động nằm trong khuôn khổ hội nghị kết nối cộng đồng doanh nghiệp ASEAN 2017 và diễn đàn cộng đồng.
tại buổi gặp đồng chí trần thanh mẫn chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam đánh giá cao các hoạt động nằm trong khuôn khổ hội nghị kết nối cộng đồng doanh nghiệp asean hai nghìn mười bảy
Tổ quốc Việt Nam, chúc các doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam luôn vững tay trèo trong biển lớn hội nhập, góp phần xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp, cộng đồng kinh tế ASEAN ngày càng đoàn kết, phát triển, vì hòa bình và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.

Hôm nay tại khu di tích lịch sử quốc gia, nơi thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên của tỉnh Phú Yên, thuộc khu phố Long Bình, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên, ngày 5 tháng 10 năm 1930, ngày 5 tháng 10 năm 2017.
8 tháng sau khi Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập, ngày 3 tháng 2 năm 1930, chi bộ đảng đầu tiên tại Phú Yên đã được thành lập vào ngày 5 tháng 10 năm 1930 tại xóm Đồng Bé, thôn Phước Long, xã Xuân Long, nay thuộc khu phố Long Bình, thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân.
Tri bộ lúc đầu gồm 9 đồng chí do đồng chí Phan Lưu Thanh làm bí thư.
Trong suốt chiều dài 87 năm lịch sử cách mạng, Đảng bộ Phú Yên liên tục lớn mạnh. Từ.
Một tri bộ đầu tiên với 9 đảng viên, đến nay đã có trên 24.000 đảng viên sinh hoạt tại hơn 950 tổ chức cơ sở đảng.
Đảng bộ, toàn dân tỉnh Phú Yên đang ra sức thi đua học tập và làm theo phong cách, tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh, phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội và tăng cường công tác xây dựng Đảng, góp phần xây dựng quê hương Phú Yên ngày càng giàu đẹp hơn. Thưa quý vị và các bạn, lực lượng